Tại bến xả xăng dầu thuộc công ty cổ phần xăng dầu dầu khí Bạc Liêu thuộc khóm 7, phường 6, thành phố Cà Mau.
Đã xảy ra một vụ nổ tàu chở xăng dầu khiến một người bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân là anh Nguyễn Hoàng Nghị, thuyền trưởng tàu chở xăng dầu mang biển kiểm soát cm.
Được biết vào thời điểm trên, tàu đã hoàn thành xong việc nhập xăng dầu đang chờ xuất bến bỗng dưng phát nổ.
Hậu quả anh Nguyễn Hoàng Nghị bị thương phải đưa đi cấp cứu, còn tàu bị hư hỏng nghiêm trọng.
Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chữa cháy tại chỗ đã sử dụng những trang thiết bị chữa cháy gần đó nhanh chóng dập tắt ngọn lửa.
Thiệt hại ước tính khoảng 30 triệu đồng, hiện nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại xưởng sản xuất hàng may mặc ở công ty trách nhiệm hiệu hạn Thế Huy, ấp Tân Lây.
Xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh vào lúc 8 giờ 40 phút sáng ngày hôm nay ngày 4 tháng 10, làm khu nhà xưởng đổ sập.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 20 công nhân đang làm việc bên trong xưởng thì phát hiện cháy ở khu vực đặt máy ép phía sau.
Các công nhân nhanh chóng tháo chạy ra ngoài cùng người dân dùng bình chữa cháy tại chỗ và nước để dập lửa.
Tuy nhiên do đám cháy quá lớn nên công tác chữa cháy tại chỗ thất bại, lửa lan sang khu vực kho chứa hàng hóa và dãy phòng trọ liền kề phía sau.
Nhận được tin báo.
Hàng chục xe chữa cháy đã được điều động đến hiện trường dập lửa.
Tại hiện trường, toàn bộ hàng hóa máy móc của xưởng sản xuất hàng may mặc bị lửa thiêu trụi và nhà xưởng bị đổ sập hoàn toàn.
Đến 10 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Rất may không có thương vong đáng tiếc nào về người, nguyên nhân vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với Nguyễn Hồ Tùng, trú tại ấp Đức Trung, xã Bình Ba, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Từ tháng 11 đến tháng 12 năm 2014, Tùng thường xuyên truy cập vào website www.icloud.com.
Để dò tìm truy cập bất hợp pháp vào địa chỉ ID và mật khẩu iCloud của các thiết bị số di động có sử dụng tài khoản iCloud.
Tùng đã lấy các thông tin về thiết bị số đang truy cập địa chỉ và tiến hành thay đổi mật khẩu.
Khi thiết bị số của chủ sở hữu không sử dụng được phải liên lạc đến số điện thoại.
Để lấy mật khẩu thì Tùng yêu cầu phải gửi các mã thẻ cào điện thoại tương ứng với số tiền nhất định.
Rồi đối tượng nạp vào tài khoản đăng ký trên tài khoản hoanglongnhi20a@gmail.com.
Tại cổng thanh toán điện tử ngân lượng trên website www.nganluong.vn.
Sau đó chuyển tiền vào tài khoản cá nhân để rút tiền tiêu xài cá nhân.
Để phục vụ công tác điều tra, đề nghị những ai là bị hại với thủ đoạn trên.
Thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai trình báo.
Theo địa chỉ số 1034 Nguyễn Ái Quốc, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
số điện thoại một trăm sáu mươi ba tám trăm chín mươi chín năm trăm năm mươi một
Xin được chuyển sang các tin quốc tế.
Theo Tân Hoa Xã đưa tin, một nguồn tin cảnh sát cho biết vào ngày 3 tháng 10.
Tại thủ đô Baghdad của Iraq đã xảy ra hai vụ đánh bom xe phối hợp.
Làm 24 người thiệt mạng và 61 người khác bị thương.
Nguồn tin giấu tên trên nêu.

khi mới nhất cho thấy hai mươi bốn người đã thiệt mạng và sáu mươi một người bị thương
Trong hai vụ đánh bom xe liều chết tại quận Kashmir.
Theo nguồn tin, các vụ tấn công xảy ra tại quảng trường Adan đông đúc.
Gần lối vào quận Kamia, linh thiêng của người Hồi giáo dòng Shiite ở phía bắc Baghdad.
Khi một kẻ đánh bom liều chết kích nổ khối thuốc giấu trên một chiếc xe hơi.
Ngay sau đó, một kẻ đánh bom liều chết khác đã làm nổ tung chiếc xe hơi khác.
Chỉ cách hiện trường vụ nổ thứ nhất khoảng 50 mét.
Iraq đã phải chứng kiến làn sóng bạo lực tồi tệ nhất trong những năm qua.
Đường ngầm nối giữa Anh và Pháp đã phải đóng cửa vào đêm ngày 2 tháng 10.
Khi gần 200 người di cư tràn vào làm loạn ở đây.
Theo cơ quan quản lý đường ngầm vượt biển Eurotunnel.
Đám đông người dân cư đi bộ tràn vào đường ngầm gần cảng Calais.
Họ đã đi được khoảng 1/3 đường ngầm để sang Anh.
Khiến giao thông hỗn loạn và làm khoảng 10 người bị thương.
Cơ quan quản lý đường ngầm đã phải đóng cửa 7 giờ đồng hồ để khắc phục sự cố.
Trong một diễn biến liên quan tới cuộc khủng hoảng nhập cư ở châu Âu.
Vào ngày 3 tháng 10, Thủ tướng Đức Angela Merkel đã kêu gọi Liên minh châu Âu.
Và cả thế giới chia sẻ trách nhiệm trong giải quyết khủng hoảng nhập cư tồi tệ nhất.
Kể từ sau chiến tranh thế giới thứ hai này.
Và thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự 120 giây.
Phát sóng lúc 14 giờ trên ANTV.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.